Nhận lời mời của các đối tác Hoa Kỳ, đoàn đại biểu cấp cao Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã bắt đầu chuyến thăm và làm việc tại Hoa Kỳ từ ngày 8 tháng 4.
Bên cạnh các cuộc làm việc với các cơ quan của chính phủ Hoa Kỳ, đoàn cũng làm việc với một số cơ quan tham vấn.
Nghiên cứu, quỹ đầu tư và một số công ty hàng đầu của nước này về các dự án OPIC đang hỗ trợ triển khai.
Tại Việt Nam. Với số vốn dự kiến là khoảng 60 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm nay, OPIC sẽ có vai trò quan trọng.
Trong việc triển khai chiến lược Ấn Độ Dương Thái Bình Dương của Hoa Kỳ và Việt Nam sẽ là một trong những.
Đối tác quan trọng của OPIC tại khu vực. Đoàn cũng đã có các buổi tọa đàm bàn tròn với các chuyên gia hàng đầu.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế và công ty tư vấn TAR Group, làm việc với Phòng Thương mại Hoa Kỳ.
Và các doanh nghiệp Hoa Kỳ hoạt động trong lĩnh vực năng lượng như tập đoàn GE, tập đoàn năng lượng AES.
Là những tập đoàn năng lượng lớn của Hoa Kỳ đang có mặt tại Việt Nam. Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã thông tin.
Cho các doanh nghiệp về định hướng phát triển trong lĩnh vực năng lượng tại Việt Nam, trong đó chú trọng vào phát triển năng lượng tái tạo.